Trước số ca nhiễm COVID-19 tăng cao kỷ lục, Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh vừa ký ban hành công điện số 01.
Về việc tăng cường biện pháp thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, Chủ tịch UBND thành phố yêu cầu các đơn vị tuyệt đối không chủ quan lơ là, tăng cường tổ chức các đoàn kiểm tra.
Đặc biệt tập trung vào các khu vực đông người, cơ sở dịch vụ, di tích, danh lam thắng cảnh, cơ sở giáo dục và đào tạo trên địa bàn.
Đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền, thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K, cộng vaccine, thuốc điều trị, cộng công nghệ.
Và ý thức của người dân để giảm tối đa nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Sở Y tế được giao chủ trì tăng cường điều phối, bố trí phân luồng, chỉ đạo các đơn vị tăng cường công tác kiểm dịch y tế quốc tế.
Hướng dẫn cách ly, giám sát chặt người nhập cảnh, đặc biệt người về từ các vùng đã ghi nhận biến chủng mới của virus SARS-CoV-2 Omicron.
Đồng thời, Sở Y tế chỉ đạo tăng cường việc cung cấp đảm bảo túi thuốc gói, thuốc C, thuốc kháng virus cho các bệnh nhân.
Tại các tầng điều trị, đặc biệt là những người điều trị tại nhà để hạn chế người bệnh chuyển tầng điều trị.
Phối hợp Sở Giáo dục và Đào tạo hướng dẫn công tác xét nghiệm sàng lọc, đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong trường học.
Sở Văn hóa và Thể thao tổ chức các đoàn kiểm tra giám sát việc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch.
Tại các cơ sở dịch vụ giải trí được mở cửa hoạt động.
Công an thành phố phối hợp với Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tiếp tục rà soát, quản lý, giám sát việc di biến động của dân cư.
Tất cả các trường hợp ngoại tỉnh nhập cảnh từ nước ngoài về làm việc và cư trú trên địa bàn để giám sát, theo dõi, xử lý kịp thời các tình huống.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã ra soát và triển khai có hiệu quả hoạt động của các trạm y tế và trạm y tế lưu động.
Phân công lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ để kiểm soát, tổ chức tư vấn và thông tin kịp thời, hướng dẫn và cấp phát thuốc điều trị kịp thời đối với người nhiễm COVID-19 điều trị tại nhà.